Thưa quý vị, trước những diễn biến dịch bệnh căng thẳng cùng số ca nhiễm tăng mạnh.
Đại hội thể thao châu Á lần thứ 19 Asian Games sẽ không được diễn ra vào tháng 9.
Tại Hàng Châu, Trung Quốc như dự kiến.
Chiều 6 tháng 5 theo giờ Hà Nội, Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc CCTV News.
Đưa tin Hội đồng Ủy ban Olympic châu Á quyết định hoãn Asia Games 2021.
Và chưa xác định thời gian tổ chức lại, thời điểm tổ chức sẽ được công bố sau.
Lịch ban đầu dự kiến, đại hội diễn ra từ ngày 10 đến 25 tháng 9 tại Hàng Châu, Trung Quốc.
Asian Games 2022 tổ chức 40 môn thi đấu với 482 nội dung.
Đây là kỳ Á vận hội đầu tiên đưa esports vào chương trình thi đấu.
và tính thành tích huy chương với 8 nội dung.
South China Morning Post cho biết, nhiều khả năng Asian Games 19 sẽ được lùi lại đến năm sau.
Lúc này, ban tổ chức chưa đưa ra lý do.
Cho việc hoãn Á vận hội, nhưng quyết định được đưa ra.
Khi Trung Quốc đang trải qua những ngày bùng phát dịch COVID-19.
Thông tin về nguy cơ hoãn Asia Games đã xuất hiện từ hồi cuối tháng 4.
Khi đó, AFP đưa tin, Hàng Châu, nơi diễn ra đại hội nằm gần Thượng Hải.
Nơi đang phải vật lộn với tình trạng khẩn cấp do dịch COVID-19.
Nhiều sự kiện thể thao quốc tế ở Trung Quốc đã phải hủy bỏ do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Olympic mùa đông 2022 là sự kiện hiếm hoi Trung Quốc nỗ lực tổ chức với quy trình bong bóng nghiêm ngặt.
Với nỗ lực tổ chức Asian Games 2022, tất cả 44 địa điểm thi đấu đã được hoàn thành.
Và sẵn sàng đưa vào sử dụng. Tuy nhiên, Á vận hội vẫn không thể diễn ra như dự định.
Việc các sự kiện dự định tổ chức tại Trung Quốc bị hoãn là điều không mấy ngạc nhiên.
Xong, khi thời gian diễn ra giải đấu Asian Games càng tới gần.
thì quyết định lùi lịch đã chính thức được công bố.
Điều này cho thấy tình trạng báo động về dịch COVID-19 tại Trung Quốc không có dấu hiệu hạ nhiệt.
Mà ngày càng căng thẳng hơn.
Trước những diễn biến mới nhất về dịch bệnh được cập nhật hàng ngày với tâm điểm Bắc Kinh.
Thượng Hải liên tục được gọi tên. Chắc chắn Trung Quốc sẽ phải dồn toàn lực.
Để hoàn thành mục tiêu chống dịch cấp thiết trước mắt.
Sau đó mới có thể tổ chức các hoạt động thể thao như dự định.